Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu lâm sản tháng 4 năm 2019 ước đạt 870 triệu đô la Mỹ.
Đưa kim ngạch xuất khẩu lâm sản 4 tháng lên ước đạt 3.200 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,8% so với cùng kỳ năm trước, xuất siêu ước đạt 2.400 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, thị trường xuất khẩu lâm sản hiện nay chủ yếu vẫn là năm thị trường Hoa Kỳ, Nhật Bản, EU, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Chiếm khoảng 87% tổng kim ngạch xuất khẩu lâm sản. Giá trị kim ngạch nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ tháng 4 năm 2019 ước đạt 210 triệu đô la.
Đưa tổng kim ngạch nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ 4 tháng đầu năm 2019 đạt 790 triệu đô la, tăng khoảng 15,1% so với cùng kỳ năm 2018.
Thị trường nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ chính của Việt Nam hiện nay chủ yếu vẫn là 10 quốc gia gồm Trung Quốc, Hoa Kỳ, Campuchia, Thái Lan, Malaysia, Chile, Đức, Brazil, New Zealand.
Pháp, chiếm khoảng 60% giá trị kim ngạch nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ.